Xin chào quý vị khán giả đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới.
Thưa quý vị, cuối tuần rồi, ai cũng mong thời tiết thật là đẹp để có thể cùng với gia đình, bạn bè.
Xuống phố nhâm nhi chén trà hay là cốc cà phê.
Và ở Bắc Bộ ngày hôm nay thì nhiệt độ không quá cao từ 32 cho tới 34 độ C.
Tuy nhiên trời còn oi bức và chúng ta vẫn cần hạn chế các hoạt động diễn ra ngoài trời vào ban trưa và đầu giờ chiều.
Vâng, tại Trung Bộ thì thời tiết vẫn chưa có sự thay đổi nhiều.
Riêng Huế thì hôm nay sẽ có mưa về chiều tối.
Tây Nguyên và Nam Bộ cũng vậy.
Mưa có nơi trên 50 mm và lượng mưa có thể gây ngập úng ở một số tuyến đường đô thị trũng thấp.
Và quý vị lưu ý hành trình di chuyển an toàn.